Hiện nay, tình trạng yếu sinh lý ở nam giới ngày càng phổ biến và trẻ hóa.
Theo thống kê cho thấy tỷ lệ đàn ông Việt Nam yếu sinh lý chiếm đến.
15,7%, trong đó 20 30% là xuất tinh sớm.
Hơn 30% đàn ông trên 30 tuổi bị rối loạn cương dương.
Và tình trạng này xảy ra trên 50% nam giới từ 40 đến 70.
Tuổi. Xuất tinh sớm là tình trạng rối loạn xuất tinh khi người đàn ông không thể làm chủ được thời gian xuất tinh.
Quá trình xuất tinh sớm được tính từ khi dương vật đưa vào âm đạo chỉ duy trì trong vòng 2 phút.
Quá trình xuất tinh là sự phóng tinh dịch ra khỏi dương vật khi đạt được cực khoái.
Xuất tinh sớm là hiện tượng khá phổ biến, xuất hiện từ độ tuổi 18 đến 59 tuổi.
Xuất tinh sớm là vấn đề khá nhạy cảm nên nhiều người không dám đối diện.
Né tránh thăm khám, chữa trị.
Tuy nhiên, điều này ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống của nam giới.
Nếu không được điều trị sớm, nam giới có nguy cơ đối mặt với những biến chứng nguy hiểm như rối loạn cương dương.
Gây liệt dương, thậm chí dẫn đến vô sinh.
Xuất tinh sớm thường có bốn dạng là nguyên phát.
Thời gian xuất tinh ngắn xảy ra ngay từ những ngày đầu giao hợp và kéo dài cho tới hiện tại.
Thứ phát, thời gian xuất tinh bình thường, nhưng thời gian gần đây có giảm đáng kể.
Và ảnh hưởng tới tâm lý và quan hệ cặp đôi.
Xuất tinh sớm thay đổi.
Thời gian xuất tinh thay đổi tùy thuộc vào hoàn cảnh, tuổi tác, kích thích.
Và các rối loạn xuất tinh giống như xuất tinh sớm. Xuất tinh sớm có nhiều mức độ, ở mức độ nhẹ là tình trạng xuất tinh chỉ sau 1 đến 2 phút tính từ khi dương vật xâm nhập vào âm đạo. Mức độ vừa, có hiện tượng xuất tinh trong khoảng thời gian từ 30.
xuất tinh sớm có nhiều mức độ
ở mức độ nhẹ là tình trạng xuất tinh chỉ sau một hai phút tính từ khi dương vật xâm nhập vào âm đạo
mức độ vừa có hiện tượng xuất tinh trong khoảng thời gian từ ba mươi giây đến một phút
mức độ nặng nam giới có hiện tượng xuất tinh trong khoảng thời gian từ mười năm giây khi bắt đầu quan hệ tình dục
hoặc hiện tượng xuất tinh trước khi quan hệ tình dục
sau đây là chia sẻ của thạc sĩ ba sinh nguyễn trần thành phó trưởng khoa tiết niệu nam học